Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức họp báo quý 2 năm 2000.
Họp báo lần này tập trung vào việc mở rộng tìm kiếm quân nhân hy sinh, mất tích trong chiến tranh.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Đức đã thông báo kết quả 6 tháng đầu năm.
Và định hướng phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân triển khai toàn diện các nhiệm vụ.
Trong đó tập trung đột phá thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác, trên các hướng, địa bàn chiến lược.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Họp báo lần này tập trung vào việc mở rộng tìm kiếm quân nhân hy sinh, mất tích trong chiến tranh.
Thời gian qua, công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ qua các thời kỳ chiến tranh.
Và thực hiện chính sách hậu phương quân đội đã được Bộ Quốc phòng quan tâm, triển khai đồng bộ toàn diện.
Theo đó, đã tổ chức tìm kiếm, quy tập tại Lào, Campuchia được hơn 900.000 hài cốt liệt sĩ.
Thời gian tới, tiếp tục mỗi năm phấn đấu tìm kiếm, quy tập được khoảng 1.500 đến 2.000 hài cốt liệt sĩ.
Đồng thời, trung tâm nuôi, điều dưỡng thương binh, người có công với cách mạng.
Tiếp tục xây tặng nhà tình nghĩa, tặng sổ tiết kiệm cho các đối tượng chính sách.